Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió lên đến mực 5.000 m nên trong chiều tối và đêm nay ngày 16 tháng 6, ở Bắc Bộ có mưa, riêng vùng núi có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to. Lượng mưa phổ biến từ 20 đến 40 mm trong 12 giờ, có nơi trên 60 mm trong 12 giờ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cảnh báo, mưa rông ở các tỉnh vùng núi Bắc Bộ còn có khả năng kéo dài trong 2 đến 3 ngày tới. Cục bộ có mưa vừa, mưa to, thời gian mưa tập trung vào chiều tối và đêm. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.